Sáng 31 tháng 7, thành phố Hải Phòng đã tổ chức trọng thể lễ dâng hương nhân kỷ niệm 85 năm ngày mất của lãnh tụ Nguyễn Đức Cảnh và liệt sĩ Hồ Ngọc Lân, ngày 31 tháng 7 năm 1932, ngày 31 tháng 7 năm 2017. Đông đảo các cấp ngành, nhân dân thành phố và các tỉnh bạn tham dự buổi lễ.
Đồng chí Nguyễn Đức Cảnh là một trong những lãnh tụ xuất sắc của Đảng ta, là học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí bị thực dân Pháp bắt và sát hại vào ngày 31 tháng 7 năm 1932 cùng với liệt sĩ Hồ Ngọc Lân khi mới 24 tuổi.
Lễ kỷ niệm là dịp để nhân dân thành phố Cảng thể hiện lòng biết ơn về sự hy sinh, công lao to lớn của lãnh tụ Nguyễn Đức Cảnh và liệt sĩ Hồ Ngọc Lân đối với Đảng, Nhà nước, nhân dân và giai cấp công nhân.
Trước đó, chương trình nghệ thuật Sáng mãi tên anh, người Cộng sản kiên trung, tưởng niệm ngày mất lãnh tụ Nguyễn Đức Cảnh và liệt sĩ Hồ Ngọc Lân.
Được dàn dựng công phu với sự tham gia của nhiều ca sĩ, nghệ sĩ lớn trong cả nước, thu hút đông đảo nhân dân thành phố tham dự.
Xuyên suốt chương trình là các ca khúc cách mạng thể hiện tinh thần yêu nước, ý chí quật cường và tinh thần đấu tranh không mệt mỏi của những người cộng sản kiên trung.